Với sự ảnh hưởng lớn của dịch bệnh COVID-19, tính từ đầu năm đến nay, bình quân mỗi ngày.
Thành phố Hồ Chí Minh có hơn 500 người lao động nộp hồ sơ đề nghị hưởng bảo hiểm thất nghiệp.
5 tháng đầu năm, hơn 77.000 người lao động tại tp hcm đã nộp hồ sơ đề nghị hưởng bảo hiểm thất nghiệp.
Và tư vấn các chế độ. Trong đó hơn 61.000 người có quyết định hưởng bảo hiểm thất nghiệp.
Do tác động bởi dịch bệnh, khoảng 67% doanh nghiệp đã áp dụng các giải pháp cắt giảm lao động.
Cho nghỉ việc không lương hoặc giảm lương, làm việc luân phiên hoặc thu hẹp quy mô sản xuất kinh doanh.
Chủ yếu ở các ngành nghề da dày, dệt may, dịch vụ lưu trú và ăn uống.
Ước tính trong 5 tháng đầu năm, Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã giải quyết việc làm cho gần 120.000 lượt lao động.